Chủ trì phiên đối thoại lãnh đạo ASEAN và đại diện Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Thủ tướng đã chia sẻ những khó khăn mà cộng đồng doanh nghiệp trong ASEAN đã và đang gặp phải trong thời gian vừa qua.
Đại dịch COVID-19 đã khiến các chuỗi cung cầu bị gián đoạn, các ngành dịch vụ dừng hoạt động, thị trường tài chính suy giảm.
Các doanh nghiệp và cộng đồng doanh nghiệp là những người cảm nhận rõ nhất sức nóng nặng nề khi nhiều cơ sở sản xuất phải đóng cửa, phá sản.
Chính phủ các nước ASEAN luôn khẳng định doanh nghiệp là hạt nhân của phát triển, là phồn vinh, là lực lượng hiện thực hóa các mục tiêu phát triển trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Trong bối cảnh dịch bệnh, chúng ta cần thấy rõ hơn vai trò quan trọng của các doanh nghiệp trên mặt trận kinh tế.
Khi doanh nghiệp bị ảnh hưởng thì đời sống sinh kế của người dân cũng sẽ gặp khó khăn.
Với nhận thức đó.
Các chính phủ cam kết sẽ làm hết sức mình để hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp và các doanh nhân vượt qua thách thức của dịch bệnh, nhanh chóng phục hồi, nối lại dịch vụ, phát triển sản xuất. Quan trọng của chính phủ.
Thủ tướng khẳng định ngay từ đầu có dịch bệnh, Chủ tịch ASEAN đã ra tuyên bố chung về ứng phó với dịch COVID-19.
Lãnh đạo ASEAN đã họp hội nghị cấp cao đặc biệt và cấp cao ASEAN cộng 3 để hợp tác một cách đồng bộ, cụ thể đối với hệ lụy của dịch bệnh và định hướng phục hồi kinh tế.
Đưa ra các giải pháp để phục hồi kinh tế như cam kết loại bỏ và giảm thiểu các rào cản phi thuế quan.
Dù khó khăn nhưng cộng đồng ASEAN vẫn vững bước trên con đường đã chọn, phấn đấu vì cộng đồng ASEAN đoàn kết, năng động, sáng tạo, hướng tới tương lai.
Trước mắt, cần triển khai các kế hoạch phục hồi, sớm nối lại các hoạt động hợp tác và bảo đảm không ai bị bỏ lại phía sau.